Ngày 29 tháng 4, Công an huyện Long Thành, Đồng Nai đã tạm giữ Lê Việt Thắng, 40 tuổi, quê Quảng Nam.
Để điều tra về vụ đốt xe tăng vật trên xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Bước đầu công an xác định trong vụ đốt xe có 4 chiếc xe máy, gồm cả xe của những người vi phạm khác.
Và xe chuyên dụng xử lý vi phạm đã bị thiệt hại.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 giờ tối 28 tháng 4, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức kiểm tra nồng độ cồn người lái xe.
Trên quốc lộ 51, đoạn qua ngã tư Lộc An, huyện Long Thành.
Thời điểm này, một người đàn ông điều khiển xe máy bị lập biên bản vì vi phạm nồng độ cồn.
Đồng thời bị tạm giữ xe. Đã tự ý leo lên thùng xe tải chuyên dụng của tổ công tác.
Trên thùng xe có 4 xe máy bị tạm giữ.
Lực lượng chức năng yêu cầu xuống khỏi phương tiện chuyên dụng.
Nhưng người đàn ông trên đã liều lĩnh châm lửa đốt chiếc xe máy của mình.
Camera ghi lại, trước khi người đàn ông leo lên xe, có ba người mặc sắc phục cảnh sát giao thông đứng đó.
Nhưng chưa khống chế đối tượng mà dùng điện thoại đứng quay.
Khi đối tượng leo được lên xe xử lý, đã lật xe máy ra để đốt.
Hồi 20 h 50 phút ngày 15 tháng 5, tại km 159 trên quốc lộ 3, đường.
Chiến thắng Phủ Thông, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn.
Làm nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thì phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy có dấu hiệu sử dụng rượu bia nên dừng xe để kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe máy được xác định là Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954.
Trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông xác định.
Nam tài xế xe máy vi phạm ở mức độ 0,943 mg trên một lít khí thở.
Đây là mức vi phạm rất cao, cao gấp 2,5 lần mức vi phạm cao nhất được quy định tại Nghị định 100 NDCP.
Tổ công tác đã thông báo cho ông Minh biết đã vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Tuy nhiên, ông Minh không hợp tác và bỏ đi ra ngoài.
10 phút sau, tài xế này quay lại vị trí tổ công tác làm nhiệm vụ và áp sát vị trí thiếu tá Dương Xuân Kiệm.
Đang viết biên bản và bất ngờ dùng một con dao.
Nhọn để tấn công thiếu tá Kiệm, gây thương tích nặng.
Ngay lập tức, tổ công tác đã vô hiệu hóa tước hung khí của ông Minh và đưa thiếu tá Kiệm đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Sau đó được chuyển đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên để tiếp tục cấp cứu và điều trị.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Tài xế Minh cho biết, nguyên nhân là do bực tức vì bị tổ công tác dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Nên đã đi mua hai con dao nhọn và quay lại để trả thù.
Hành vi táo tợn của Nguyễn Văn Minh khiến nhiều người theo dõi thông tin không khỏi bức xúc.
Đồng thời thắc mắc rằng đối tượng này sẽ phải đối mặt với hình phạt nào.
Theo nội dung đăng tải trên báo điện tử Pháp luật Tp Hcm với tiêu đề.
Người đàn ông vi phạm nồng độ cồn đâm cảnh sát giao thông trọng thương có thể đối diện hình phạt ra sao?
Luật sư Lê Nguyên Hòa, đoàn luật sư Tp hcm phân tích.
Việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Thêm vào đó, hành động tài xế dùng dao đâm trọng thương một thiếu tá cảnh sát giao thông.
Có thể bị xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự với tội danh tội chống người thi hành công vụ.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2015.
Cụ thể, Điều 330 quy định, tội chống người thi hành công vụ.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác.
Cản trở người thi hành công vụ, thực hiện công vụ của họ hoặc ép buộc họ thực hiện hành vi trái pháp luật.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Luật sư Hòa nhấn mạnh, như vậy, hành vi đâm trọng thương được coi là hành vi đã dùng vũ lực.
Để làm cản trở người thi hành công vụ, thực hiện công vụ của họ.
Ở đây, cụ thể là dùng hung khí là dao để đâm cảnh sát giao thông để cản trở việc họ thực hiện nhiệm vụ.
Cũng theo luật sư thuộc đoàn luật sư Tp Hcm, hành vi trên còn có thể bị áp dụng đối với tội.
Tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
theo điều một trăm ba mươi bốn bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Luật sư Nguyên Hòa nhận định, như vậy có thể đối với hành vi trên.
Thì tài xế có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015.
Hình phạt đối với tội danh này thấp nhất thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Mức phạt tù cao nhất là 7 năm tù giam hoặc tội cố ý gây thương tích.
Theo Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015, với mức phạt tù thấp nhất là bị phạt cải tạo.
Không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm và cao nhất là chung thân.
Bên cạnh đó, luật sư Hòa cũng phân tích, tài xế còn phải bồi thường thiệt hại.
Cho chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mức bồi thường sẽ bao gồm bồi thường về vật chất và bồi thường về tinh thần.
Mức bồi thường về tinh thần do các bên thỏa thuận, nếu không thỏa thuận được.
Thì mức bồi thường tinh thần sẽ là không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Đồng thời trong vụ việc này cần phải có kết luận giám định thương tật.
Của thiếu tá cảnh sát giao thông để có căn cứ xử lý đối với hành vi trên.
Hiện đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội và vụ việc vẫn đang được.
Cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Bắc Kạn.
Phối hợp với các lực lượng liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu thập tài liệu, vật chứng liên quan và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời, Công an thành phố Bắc Kạn ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Minh.
Có thể thấy, nếu như ông Minh chấp nhận mức phạt ban đầu cho hành vi quy định.
Về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông thì mọi việc đã có thể kết thúc.
Nhưng ma men này đã không kiềm chế được cơn nóng giận, để rồi giờ đây.
Có nguy cơ phải đối mặt với một lúc hai tội danh là chống người thi hành công vụ.
Và cố ý gây thương tích.
Giữa vi phạm hành chính và vi phạm hình sự vốn chỉ có ranh giới mong manh như vậy mà thôi.